Tháng 10 năm 2022 và kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15. Thưa quý vị và các bạn, báo cáo mới đây của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022 có một con số rất đáng lưu ý, đó là tỷ lệ kéo giảm tội phạm đạt gần 10% và liên tiếp trong nhiều năm trở lại đây, con số này luôn ở mức cao.
Điều này đồng nghĩa với việc là vi phạm pháp luật giảm, góp phần tích cực trong việc giữ vững bình yên cuộc sống của nhân dân.
Báo cáo tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm hai nghìn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, tình hình an ninh quốc gia trên tất cả các lĩnh vực được giữ vững, cơ bản trật tự xã hội cũng được giữ vững.
Năm 2022 giảm 9,75% tội phạm.
Vì mục tiêu của chúng ta là phải xây dựng một cái xã hội lành mạnh, an toàn, kỷ cương, lành mạnh, mọi người dân được sống trong cái khuôn khổ pháp luật và được hòa bình, được ổn định, không phải lo lắng gì nhiều.
Những cái ảnh hưởng đó và không bị đe dọa, không bị để có cái cuộc sống hạnh phúc như vậy.
Chúng tôi đánh giá cái việc này vì đây nó có ý nghĩa rất nhân văn.
Nếu mà đấy số lượng các vụ án như vậy 120.000 vụ án mà giảm 9,75%, gần 10%. Đấy là một con số rất đáng, nếu như thế này trật tự xã hội là rất đáng khuyến khích.
Cái đó là rất mừng.
Làm sao chúng ta.
Càng tăng được cái số lượng này lên và càng thì nó mang rất nhiều ý nghĩa cuộc sống người dân.
Thậm chí là giảm biên chế cũng giảm được từ cái ô này.
Giảm cán bộ được vào đấy, giảm trại giam, giảm rất nhiều các thứ khác.
Thì con số này có một ý nghĩa rất quan trọng.
Thứ nhất là giảm được 9,75% là cái tỷ lệ tội phạm.
Nó thể hiện một cái nỗ lực rất lớn của cả hệ thống chính trị chúng ta.
Trong đó có nòng cốt là ngành công an.
Trong cái việc phòng chống tội phạm.
Đối với công tác quản lý nhà nước thì theo tôi nghĩ là nếu giảm bớt cái tình hình tội phạm.
Công tác quản lý nhà nước chúng ta nó sẽ tốt hơn rất nhiều.
Cái thứ nhất là cái áp lực lên cái công việc, lên cán bộ chiến sĩ ngành công an nó cũng sẽ đỡ đi.
Mà cái quan trọng hơn thì tôi nghĩ là áp lực lên xã hội.
Tức là đỡ đi trong ngân sách nhà nước trong cái việc giam giữ, trong cái việc mà tạm giam.
Hay là trong cái việc chúng ta đầu tư cho cái việc phát triển của các lực lượng an ninh.
Các đầu tư cho ngành công an thì chúng ta cũng tập trung được đầu tư nó mang tính hiện đại hơn.
Cái nữa là cái quan trọng hơn quan điểm của người dân, cái cử tri của cả nước.
Người ta ngày càng tin tưởng vào cái đường lối của chúng ta.
Vào cái sự nỗ lực của các cái cơ quan chúng ta trong việc là bảo đảm an ninh an toàn.
Bên cạnh đó, một vấn đề được báo cáo của chính phủ nêu chính là công tác phòng chống tham nhũng.
Với nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng được phát hiện, điều tra xử lý.
Công tác phát hiện, điều tra các vụ án về kinh tế tham nhũng.
Có nhiều cái bước tiến mới, đã góp phần cảnh tỉnh.
Răn đe tạo môi trường lành mạnh để phát triển kinh tế xã hội.
Đấy là một vụ cảnh tỉnh cả một vùng, cả một lĩnh vực.
Thế và cái cơ bản là chúng ta đã ngăn chặn được bước đầu những cái tham nhũng.
Thế rồi các cái vụ án kinh tế cũng thế thôi.
Một vụ án thôi nhưng mà cảnh tỉnh cả một lĩnh vực, cả một vùng.
Những yếu tố đó rất quan trọng mà trước đây có thể chúng ta làm.
Thì nó chưa được đến cái tầm ở cái mức độ như vậy.
Mà chúng ta đã biết trong cả.
Có quãng thời gian rất dài vừa qua chúng ta liên tục đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Mà có thể nói là một cái cuộc đấu tranh quyết liệt, không vùng cấm, không ngoại lệ.
Kể cả có những cái trường hợp các đồng chí lãnh đạo cấp rất cao.
Của trong Đảng cũng như trong nhà nước ta.
Mắc phải vi phạm chống tham nhũng đều bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Chứ không loại trừ bất cứ ai.
Mà người dân cử tri người ta đánh giá rất cao cái việc này.
Cái việc thứ nhất là công tác phòng là quan trọng hơn công tác chống.
Phòng là để cho không thể tham nhũng.
Không dám tham nhũng.
Còn công tác chấm là khi chúng ta đã phát hiện ra thì chúng ta phải xử lý nghiêm.
Để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Cũng qua đó là cảnh tỉnh, răn đe đối với xã hội.
Vâng thưa quý vị, dù chưa được Quốc hội giao chỉ tiêu kéo giảm tội phạm.
Nhưng Bộ Công an với tinh thần chủ động tiên phong đã đăng ký chỉ tiêu phấn đấu.
Mỗi năm giảm 5% tội phạm và nhiều năm liên tục đều vượt chỉ tiêu này.
Theo ý kiến của nhiều cá nhân.
Việc bổ sung làm nổi bật các chỉ tiêu này trong báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội.
Trước mắt là trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Dự kiến diễn ra vào tháng 10 tới đây là hết sức cần thiết.
Trong năm 2022, Việt Nam đang trên đà hồi phục.
Sau một thời gian chịu ảnh hưởng từ dịch bệnh covid mười chín.
Trở lại cuộc sống bình thường và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong bối cảnh đó, công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Luôn được lực lượng công an nhân dân.
Khai một cách hiệu quả, quyết liệt.
Và con số tỷ lệ kéo giảm 9,75% tội phạm là một minh chứng rõ nét nhất cho những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân. Có thể nói là cũng sự mạnh dạn của ngành công an trong việc là đề xuất một cái mức chỉ tiêu để Quốc hội giao cho ngành công an. Cái đấy là cũng tạo một sự niềm tin rất lớn.
cho những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân
Có rất nhiều là tiến bộ, có rất nhiều nỗ lực cố gắng.
Cái mong muốn đấy của ngành công an không chỉ là mong muốn của ngành công an.
Mà đấy là mong muốn của toàn dân, của toàn Quốc hội, của toàn hệ thống chính trị chúng ta.
Trong cái việc là làm sao cho cái tỷ lệ của tội phạm bị kéo giảm xuống càng nhiều càng tốt.
Và sẽ đến một lúc nào đấy thì xã hội chúng ta nó sẽ cái tỷ lệ phạm rất ít.
Và qua đó thì tạo một cái sự tin tưởng rất lớn của người dân.
Và cũng để cho đất nước ta có cái môi trường ổn định để phát triển hơn. Tôi nghĩ là nên báo cáo Quốc hội ạ. Với tình trạng số lượng tội phạm như hiện nay thì nên báo cáo Quốc hội để những người dân, những cử tri và những người như tôi được biết thêm. Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm luôn là một vấn đề được nhân dân cả nước, dư luận xã hội hết sức quan tâm.

thì nên báo cáo quốc hội để những người dân những cử tri và những người như tôi được biết thêm

dư luận xã hội hết sức quan tâm
với con số tỷ lệ kéo giảm tội phạm tăng và vượt trí tiêu đổi ra
nhân dân cả nước càng thêm tin tưởng vào đảng nhà nước lực lượng công an nhân dân

Tiền. Những lần đầu thì giờ cũng có chuyển tiền lại tài khoản nên tôi tin tưởng. Nhưng mà sau nhiều lần chuyển tiền mà không có nhận lại được, mà cứ báo là làm không đúng hoặc là làm thiếu đồ, mà có sự phân vân thì lại có một cái người nhận lời quản lý gọi điện mà đảm bảo là sẽ gọi chuyển tiền. Chỉ trong vòng 3 ngày là tôi mất 170 triệu. Trước đó, bằng thủ đoạn lừa đảo trúng thưởng qua việc mua hàng trực tuyến, một người đàn ông trú huyện Bình Tân cũng đã bị lừa hàng trăm triệu đồng. Của công ty nó có cái hóa đơn mà mình công ty đó mình trúng thưởng để phát thưởng thì tôi phải đáp ứng nhu cầu đặng là y phát thưởng cho mình. Cái thành ra mình vay tiền bạc hỏi mình mượn thì lỡ dính rằng mình rút ra cái số tiền nặng mình mượn người ta mình trả nợ.
Mình đâu có biết là nó gạt đâu.
Lấy tiền là hai lần rồi, một lần thứ ba là tôi báo cáo cho công an.
Theo số liệu thống kê từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Trong 9 tháng đầu năm 2022, đã có 16 tin báo tố giác tội phạm liên quan đến các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền các nạn nhân bị lừa trên 22 tỷ đồng.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng là giả danh cơ quan tố tụng.
Vay tiền qua app, trúng thưởng, nhận quà từ người nước ngoài, đầu tư sinh lợi nhuận.
Cộng tác viên bán hàng online hay đầu tư chứng khoán.
Các đối tượng thường hoạt động theo nhóm để tạo lòng tin với nạn nhân.
Sau đó lừa gạt nạn nhân chuyển tiền vào những số tài khoản mà chúng thuê mướn ở nước ngoài.
Gây không ít khó khăn cho công tác điều tra. Chúng tôi cũng khuyến cáo người dân nên tuyệt đối cái bảo mật cái thông tin cá nhân trên mạng xã hội, thận trọng.
Nhằm giúp người dân cảnh giác, không để bọn tội phạm lừa đảo có cơ hội hoạt động.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức.
Trực tiếp và gián tiếp thông qua các trang mạng xã hội Facebook, Zalo.
Các thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Được thông báo rộng rãi, kịp thời để người dân dễ tiếp cận, để cao cảnh giác.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần chủ động tìm hiểu, nếu phát hiện có dấu hiệu phạm tội.
Cần kịp thời tố giác đến cơ quan công an nơi gần nhất.